Đặc phái viên của Bộ Ngoại giao Nga về Trung Đông Vladimir Sfonkov đã tuyên bố là Nga sẵn sàng tiếp tục hợp tác trong khuôn khổ Bộ Tứ Trung Đông.
Vốn được thành lập vào năm 2002 nhằm tăng cường các nỗ lực thúc đẩy tiến trình hòa bình tại khu vực đầy bất ổn này.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Mỹ quyết định chấm dứt tham gia định dạng này.
Theo quan chức Nga, chính sách của Mỹ đối với Bộ Tứ Trung Đông bao gồm Nga, Mỹ, Liên minh châu Âu và Liên Hợp Quốc.
Là động thái tiếp tục loại bỏ một số định dạng đa phương của Washington.
Hiện nhiều quốc gia cũng đang phản đối quyết định này của Mỹ.
Ông Safonskov nhấn mạnh Nga sẽ tìm cách nối lại tiến trình hòa bình ở khu vực Trung Đông.
Theo ông, vai trò của các quốc gia khu vực Trung Đông và vùng Vịnh, đặc biệt là Ai Cập, Algeria và Jordani.
Là rất quan trọng trong tiến trình hòa bình này.
Đó cũng là lý do Moscow đang thúc đẩy hợp tác tập thể chặt chẽ với các nước này.